Thưa quý vị, lực lượng chức năng huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang xác minh làm rõ vụ một nữ nhân viên hành nghề spa đã tử vong.
Nghi do tự tiêm phẫu thuật thẩm mỹ. Nạn nhân là chị Hà Thị Hương Thảo, 27 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Tối qua, chị Thảo mang dụng cụ spa vào nhà tắm tự tiêm vào bụng để làm thẩm mỹ.
Tuy nhiên khi vừa tiêm thuốc xong thì có biểu hiện co giật, ngã xuống nền nhà tắm.
Phát hiện sự việc, mẹ chị Thảo hô hoán người xung quanh hỗ trợ, nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên đến sáng nay chị Thảo đã tử vong.
Theo chẩn đoán của bệnh viện, nạn nhân bị ngưng tim, ngưng thở trước khi nhập viện.
Nghi do phản ứng sốc phản vệ mức độ nặng, thuốc tân dược chưa rõ loại.
Được biết thời gian trước chị Thảo có đi học nghề thẩm mỹ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đi học về, chị này đã hành nghề thẩm mỹ làm đẹp tự do trên địa bàn huyện Đồng Phú.